Tại Hàn Quốc, nước này đã thông qua pháp lệnh sửa đổi đạo luật kinh doanh viễn thông, quy định các nhà cung cấp nội dung trực tuyến có trách nhiệm cung cấp dịch vụ ổn định cho người sử dụng.
Tại Hàn Quốc, đạo luật sửa đổi có hiệu lực vào tuần tới sẽ thắt chặt các quy định đối với các nhà cung cấp nội dung Internet lớn trong bối cảnh ngày càng có nhiều lời kêu gọi các công ty này cung cấp các dịch vụ ổn định.
Hồi đầu tuần, chính phủ Hàn Quốc đã thông qua pháp lệnh sửa đổi đạo luật kinh doanh viễn thông, quy định các nhà cung cấp nội dung trực tuyến có trách nhiệm cung cấp dịch vụ ổn định cho người sử dụng.
Quy định mới nhắm tới các công ty lớn như Netflix, Google hay Facebook, cũng như các công ty trong nước như Naver hay Kakao.
Nếu không thực hiện các quy định mới này, các công ty trên có thể bị phạt hành chính lên tới 20 triệu won, tương đương 18.000 đô la Mỹ.